Sáng 1 tháng 7 tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng Việt Nam tổ chức hội nghị trực tuyến.
Đối thoại quan chức quốc phòng diễn đàn khu vực ASEAN.
Tới dự và phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng khẳng định.
Đối thoại quan chức quốc phòng diễn đàn khu vực ASEAN là nội dung hết sức thiết thực.
Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Thành công của hội nghị là minh chứng, là tiền đề quan trọng cho thành công của hội nghị chính sách.
An ninh đối thoại quan chức quốc phòng diễn đàn khu vực ASEAN lần thứ 17.
Bộ Quốc phòng Việt Nam và các thành viên luôn phát huy trách nhiệm trên tinh thần xây dựng.
Vì hòa bình, ổn định và phát triển chung của cả khu vực và trên thế giới.
Hội nghị tập trung vào hai nội dung chính: hợp tác quân y và các lĩnh vực hợp tác thực chất khác.
Trong ứng phó với dịch bệnh lan truyền và công tác chuẩn bị cho hội nghị chính sách an ninh đối thoại.
quan chức quốc phòng diễn đàn khu vực asean lần thứ mười bảy diễn ra trong ngày tám tháng bảy tới đây